Thưa quý vị, việc thực hiện cắm chốt của lực lượng 141 tại các địa điểm nóng có thể xảy ra tình trạng tụ tập đua xe trái phép.
Được triển khai đồng đều tại các vị trí khác nhau nhằm ngăn chặn kịp thời tình trạng đua xe trái phép xảy ra.
Đồng thời xử lý các trường hợp cố tình vi phạm giao thông.
Ghi nhận sau đây của phóng viên An ninh toàn cảnh về hoạt động của tổ công tác 141 Công an Hà Nội vào những đêm cuối tuần.
Vào mỗi tối, lực lượng 141 công an thành phố Hà Nội chia thành 10 tổ công tác, cắm chốt tại nhiều địa điểm khác nhau.
Khung giờ từ 22 giờ tối đến 2 giờ 30 phút sáng hôm sau nhằm ngăn chặn tình trạng tụ tập đua xe trái phép, xử lý các trường hợp cố tình vi phạm giao thông. Chúng tôi phối hợp với các tổ công tác ở xung quanh để khi phát hiện những vụ việc có dấu hiệu tụ tập đông người.
Điều khiển xe tốc độ cao, lạng lách đánh võng, chúng tôi phối hợp để chặn bắt và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Lực lượng của tổ công tác được bố trí đồng đều, nhiều hướng khác nhau nhằm ngăn chặn những phương tiện cố tình vi phạm quay đầu xe bỏ chạy.
Tại ngã tư Trần Hưng Đạo, Hàng Bài, nhiều phương tiện không đội mũ bảo hiểm quay đầu xe bỏ chạy, bị lực lượng dừng xe và đưa về chốt xử lý.
Ngoài ra tại chốt, tổ công tác 141 làm nhiệm vụ, nhiều thanh niên tụ tập tại đây, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành nhắc nhở.
Việc giáo dục đối với cái số thanh niên và độ tuổi mới lớn hiện nay là cái lứa tuổi trẻ chưa hiểu biết được pháp luật.
Cái này thì cần các.
Cơ quan cũng như ban ngành đoàn thể phối hợp giáo dục từ ngay chính trong gia đình để không xảy ra cái việc buổi tối đi ra ngoài đường thì tụ tập để mà phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách đánh võng, những cái biểu hiện tụ tập đông người của cái đa phần là rơi vào cái lứa tuổi thanh thiếu niên.